Do ảnh hưởng của sóng to và gió biển cấp 8, cấp 9 vào rạng sáng nay, tuyến đê kè ven biển thuộc khu du lịch Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đã bị sạt lở, đe dọa cuộc sống của hàng chục hộ dân làm nghề kinh doanh cửa hàng ăn uống tại nơi đây.
Theo nhiều người dân cho biết, vào khoảng 3 giờ sáng ngày 13 tháng 2, sóng to và gió lớn liên tiếp đánh vào tuyến đê kè nhà mát, có thời điểm sóng dâng cao hàng chục mét, đã làm nhiều đoạn kè bị hư hỏng rất nghiêm trọng.
Phóng viên thời sự truyền hình nhân dân đã có mặt tại hiện trường và ghi nhận vào lúc 8 giờ sáng ngày 13 tháng 2, chứng kiến hơn 20 mét đê kè nhà mát, đoạn từ nhà hàng Hương Biển, khu du lịch Nhà Mát đến đồn biên phòng.
Bị sóng lớn phá vỡ một đoạn đê kè, cột sóng cao trên 2 mét đã cuốn phăng đoạn kè dài hơn 20 mét bị sụp và gãy đổ xuống phía bờ đê.
Nhiều đoạn kè bị hư hỏng nặng có thể tiếp tục bị sụp và đổ gãy nếu có sóng to và gió lớn vẫn còn tiếp tục.
Có mấy anh biên phòng đây biết. Tại cửa này xong.
nhiều đoạn kè bị hư hỏng nặng có thể tiếp tục bị sụp và gãy đổ xuống phía bờ đê
Lại. Trong nhà không còn gì hết. Giường đồ cũng gãy, đồ đạc, đồ biển rồi cũng tiêu tan hết trơn, không còn gì hết. Ngay trong sáng ngày 13 tháng 2, lực lượng bộ đội biên phòng, công an và các ngành có liên quan cùng người dân dọn dẹp nhà cửa và khắc phục tuyến kè bị sạt lở này.